Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản hỏa tốc gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Cục Hàng không, Hàng hải, Đường sát, Đường thủy nội địa.
Các sở giao thông vận tải thông báo khôi phục hoạt động vận tải trong nước trở lại bình thường.
Từ 0 giờ ngày 8 tháng 5, các phương tiện vận tải hành khách được hoạt động trở lại bình thường.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải giao các đơn vị trong ngành nắm bắt tình hình vận tải hành khách tại địa phương.
Và kịp thời xử lý các tình huống phát sinh, tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo đảm phòng chống dịch trong tình hình mới theo đúng quy định.
Nhân viên nhà xe và hành khách vẫn cần đeo khẩu trang đúng cách tại các khu vực công cộng và trên phương tiện trong suốt hành trình.
Thực hiện khai báo y tế, hạn chế giao tiếp, ăn uống.